Trong vòng chưa đầy 2 tháng, Bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp nhận và điều trị cho 5 sản phụ phải nhập viện cấp cứu vì bị bỏng, ngạt khí do dùng than để sưởi ấm.
Thậm chí là đã có sản phụ bị bỏng đến cấp độ 3, có nghĩa là vết thương hoại tử nặng và đang được các bác sĩ tích cực điều trị.
Chỉ vì dùng than để sưởi ấm sau khi sinh, sản phụ quê ở Bình Thuận này phải nhập viện cấp cứu trong tình trạng bỏng nặng vai và cánh tay trái, vết thương bị hoại tử, các bác sĩ buộc phải ghép da thẩm mỹ.
Bệnh viện Chợ Rẫy Thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp nhận điều trị cho 5 sản phụ bị bỏng và ngạt khí vì dùng than để sưởi ấm sau khi sinh. Đây là tình trạng khá nguy hiểm, đã được cảnh báo từ rất lâu nhưng người dân vẫn chưa từ bỏ thói quen gây hại này. Da em bé với em bé thì da em bé các bạn cũng biết là rất là mỏng manh, với một nhiệt độ mà cao á thì rất là dễ tổn thương, đặc biệt là cái phổi của em bé nữa thì càng bị tổn thương nữa, cho nó là một điều xấu. Điều thứ nhì, người phụ nữ sau sanh thì sức khỏe rất là yếu, ngoài mất máu, mất nhiệt thì cái tình trạng rất là yếu thì cũng rất là dễ bị tổn thương do nhiệt ở bếp than. Cái thứ ba.

Cảnh báo người dân tuyệt đối không nên dùng than để sưởi ấm, nhất là các sản phụ sau khi sinh để tránh nguy hại đến sức khỏe.